Thưa quý vị, liên quan tới tình hình xung đột giữa Israel và Hamas.
Người phát ngôn chính phủ Israel thông báo Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Đã cập nhật cho nội các chiến tranh của nước này về những bước tiếp theo.
Trong các cuộc đàm phán về con tin đang bị lực lượng Hamas giam giữ.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh Hamas đang cân nhắc về đề xuất.
Một lệnh ngừng bắn kéo dài 40 ngày mà phía Israel cũng đã nhất trí.
Trong các cuộc đàm phán với các bên trung gian Mỹ, Qatar và Ai Cập.
Tại Paris vào hồi tuần trước.
Theo các nguồn tin, Hamas dự kiến sẽ phóng thích một số con tin.
Để đổi lấy việc thả hàng trăm tù nhân người Palestine, tăng cường viện trợ cho Gaza.
Cũng như là quân đội Israel sẽ rút khỏi những khu vực đông dân cư ở giải đất này.
Kể từ khi xung đột bùng phát vào hồi đầu tháng 10 năm ngoái đến nay.
Đã có gần 30.000 người Palestine thiệt mạng và phần lớn người dân Gaza.
Đã phải rời bỏ đi lánh nạn, tạo nên một cuộc khủng hoảng.
Nhân đạo trầm trọng.
Liên quan đến vấn đề này, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 27 tháng 2.
Đã nhóm họp để thảo luận về vấn đề an ninh lương thực và cứu trợ nhân đạo.
Trong dải Gaza.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Giám đốc điều hành chương trình Lương thực Thế giới.
Cho biết tổ chức này đã sẵn sàng và có thể nhanh chóng mở rộng hoạt động cứu trợ.
Nếu các bên đạt được một thỏa thuận ngừng bắn.
Trong khi đó, cử tri Israel trên cả nước ngày 27 tháng 2 đã đi bỏ phiếu bầu cử.
Thị trưởng và thành viên hội đồng.
Của 197 thành phố, quận huyện và 45 vùng địa phương.
Trong sự kiểm soát chặt chẽ của các lực lượng an ninh.
Các điểm bỏ phiếu mở cửa từ 7 giờ sáng đến 10 giờ đêm theo giờ địa phương.
Ngoại trừ 11 địa phương nằm sát biên giới với Liban và dải Gaza.
Các địa phương này sẽ được tổ chức bầu cử vào tháng 11 tới.
Theo Ủy ban bầu cử, có gần 25.000 ứng cử viên đăng ký vào các vị trí lãnh đạo.
Trong chính quyền và hội đồng, bao gồm 801 vị trí thị trưởng thành phố, quận huyện.
Tính đến 19 giờ cùng ngày, lượng cử tri đi bỏ phiếu mới đạt khoảng 39.
Giảm 10% so với cuộc bầu cử lần trước.
Một số yếu tố được cho là gây ảnh hưởng bao gồm tâm trạng của người dân trong cuộc xung đột.
Nhiều người phải đi sơ tán, thời tiết không thuận lợi.
Cảnh sát Israel đã huy động 19.000 cảnh sát, nhân viên bảo vệ và các tình nguyện viên.
Để đảm bảo an ninh tại các điểm bầu cử cũng như các điểm nhạy cảm trên cả nước.
Về tình hình Biển Đỏ ngày 27 tháng 2.
Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry đã bày tỏ quan ngại về việc căng thẳng quân sự lan rộng ở Biển Đỏ.
Gây ra mối đe dọa chưa từng có đối với một trong những hành lang hàng hải quốc tế quan trọng nhất này.
Tuyên bố trong cuộc gặp với người đồng cấp Iran Hossein Amir Abdollahian.
Diễn ra bên lề phiên họp thứ 55 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc tại Geneva, Thụy Sĩ.
Ngoại trưởng Ai Cập nhấn mạnh mối đe dọa ở Biển Đỏ đã gây tổn hại trực tiếp đến lợi ích của nhiều nước.
Trong đó có Ai Cập.
Ông khẳng định sự cần thiết của hợp tác khu vực nhằm hỗ trợ ổn định, hòa bình.
Và loại bỏ các điểm nóng căng thẳng xung đột trong khu vực này.
Hai ngoại trưởng cũng đã thảo luận về cuộc xung đột ở Gaza, nhất trí tăng cường nỗ lực chung.
Nhằm đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức và duy trì cung cấp viện trợ nhân đạo cho người Palestine ở Gaza.
Theo các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hai bên cũng nêu bật mong muốn đạt được sự ổn định và tăng cường an ninh trong khu vực.
Đồng thời nhất trí tiếp tục duy trì liên lạc về nhiều vấn đề song phương, khu vực và quốc tế mà hai nước cùng quan tâm.
Còn tại Mỹ, Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa có cuộc họp với bốn nhà lãnh đạo hàng đầu của lưỡng viện Quốc hội.
Để thảo luận và tìm ra giải pháp cho vấn đề ngân sách của chính phủ, an ninh biên giới.
Cũng như hối thúc Quốc hội thông qua gói viện trợ an ninh khẩn cấp dành cho Ukraine và Israel.
Các lãnh đạo quốc hội tham gia cuộc họp gồm Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson.
Lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện Chuck Schumer, lãnh đạo khối thiểu số tại Hạ viện Hakeem Jeffries.
Và lãnh đạo khối thiểu số tại Thượng viện Mitch McConnell.
Phát biểu sau cuộc gặp, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson cho biết.
Ông rất lạc quan về khả năng Quốc hội sẽ ngăn được việc chính phủ liên bang phải đóng cửa.
Trước thời hạn chót vào ngày 1 tháng 3 tới.
Hiện các bên đang đàm phán một thỏa thuận chi tiêu lưỡng đảng.
Song vấp phải hàng loạt bất đồng xung quanh vấn đề viện trợ cho Ukraine và an ninh biên giới.
Cùng các vấn đề chính sách khác.
Nếu không đạt được thỏa thuận trước ngày 1 tháng 3.
Một loạt các bộ ngành tương đương 20% chính phủ liên bang sẽ không còn ngân sách hoạt động.
Ngày 27 tháng 2, hàng nghìn nông dân Ba Lan đã xuống đường ở thủ đô Warsaw.
Nhằm phản đối việc nhập khẩu thực phẩm từ Ukraine và thỏa thuận xanh của EU.
Gói chính sách giúp khối đạt được các mục tiêu về khí hậu.
Nhưng bị những nông dân cho là đe dọa đến sinh kế của họ.
Từ đầu tháng, nông dân Ba Lan đã bắt đầu.
Một loạt cuộc biểu tình trên khắp đất nước.
Bao gồm việc phong tỏa gần như toàn bộ tất cả các cửa khẩu biên giới với Ukraine.
Gây ra sự gián đoạn tại các cảng và đường xá trên toàn quốc.
Lần này, người biểu tình đã tuần hành tới trụ sở Quốc hội và văn phòng Thủ tướng.
Trước tình hình này, Thủ tướng Ba Lan Donald Tusk cho rằng.
Liên minh châu Âu EU phải giải quyết các vấn đề nảy sinh.
Ra quyết định mở cửa biên giới cho việc nhập khẩu các sản phẩm thực phẩm của Ukraine.
Cùng ngày, EU kêu gọi nông dân và các nhà cung cấp thực phẩm nhỏ.
Chia sẻ các trải nghiệm của họ về các hoạt động giao dịch không công bằng.
Khi nhiều nông dân cho biết họ phải đối mặt với một loạt vấn đề về thanh toán với người mua.
Eu cho biết tháng 3 tới sẽ đưa ra một số hành động đối với các quốc gia thành viên.
Về các vấn đề như minh bạch thị trường cũng như thực hiện chỉ thị.
Chống lại các hành vi giao dịch không công bằng.
Ngày 27 tháng 2, Tổ chức Thương mại Thế giới WTO đã đưa ra các quy tắc mới.
Tạo điều kiện thuận lợi cho thương mại dịch vụ.
Giữa hơn 70 quốc gia thành viên.
Theo một thông cáo báo chí, bộ quy tắc này sẽ hợp lý hóa các yêu cầu ủy quyền.
Và giảm bớt các rào cản về thủ tục cho doanh nghiệp.
Theo đó, chi phí thương mại dịch vụ toàn cầu sẽ giảm hơn 119 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Thỏa thuận mới nhất của WTO áp dụng đối với 71 thành viên.
Trong đó có Trung Quốc, Mỹ và EU đã ký sáng kiến này.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp tại những nước thành viên khác cũng có thể hưởng lợi.
Costa Rica là quốc gia dẫn đầu các cuộc đàm phán về sáng kiến trên.
Bộ trưởng Ngoại thương Costa Rica Manuel Tovar gọi đây là một cột mốc quan trọng.
Đối với các quốc gia thành viên và là thành tiệu đầu tiên của WTO.
Về lĩnh vực dịch vụ trong hơn 25 năm.
Ngày 26 tháng 2 vừa qua, hàng trăm học sinh ở miền Nam nước Pháp.
Lần đầu tiên đã lại mặc đồng phục đến trường.
Các em tham gia vào cuộc thử nghiệm quốc gia nhằm xác định xem.
Có nên bắt buộc học sinh ở Pháp mặc đồng phục trở lại hay không.
Khoảng 700 học sinh tại 4 trường học ở thành phố Béziers, miền nam nước Pháp.
Dường như là những học sinh đầu tiên thử nghiệm việc mặc đồng phục.
Ở lãnh thổ lục địa Pháp.
Bởi mặc đồng phục chưa bao giờ là chuyện bắt buộc tại các trường công lập ở đây.
Hồi tháng 1 năm nay, Tổng thống Emmanuel Macron đã công bố thử nghiệm đồng phục.
Tại khoảng 100 trường học, hướng tới việc thử nghiệm thành công.
Sẽ đưa việc mặc đồng phục thành bắt buộc trên toàn quốc vào năm.

Trước đây, từng có lúc các bạn chê cháu ăn mặc xấu quá, thế này thế kia.
Khiến cháu hơi buồn.
Ít nhất thì giờ chúng cháu sẽ mặc cùng một chiếc váy, áo, áo khoác và mọi thứ khác.
Chúng cháu thích lắm ạ, cũng không có gì thay đổi cả, chỉ có quần áo là khác thôi.
Đồng phục rất đẹp, có logo trường Chevalier.
Nếu chúng cháu lạc đường và có ai đó tìm thấy chúng cháu.
Họ sẽ nhìn vào logo và đưa chúng cháu về đây.
Với thực tế, Béziers là thành phố có tỷ lệ thất nghiệp cao.
Chính quyền địa phương sẽ cùng với chính phủ chia sẻ khoản hỗ trợ 200 euro.
Tức hơn 5 triệu đồng cho mỗi bộ đồng phục học sinh ở thị trấn.
Chúng tôi hy vọng sẽ đạt được tiến bộ ở một số điểm nhất định.
Như tăng cường sự gắn kết trong các trường học.
Tôi nghĩ sẽ có cảm giác tự hào và không phải là một thành tích nhỏ.
Khi thuộc về trường này hay trường kia.
Bộ Giáo dục Pháp cho biết đến nay đã có 92 trường học tình nguyện thử nghiệm việc mặc đồng phục.
Tuy nhiên, cũng có không ít ý kiến trái chiều.
Một tổ chức nghiệp đoàn của giáo viên và những người phản đối thử nghiệm cho rằng.
Tốt hơn chỉ nên chi tiền vào các lĩnh vực khác của giáo dục công.
Để cải thiện việc học tập của học sinh.
Thưa quý vị, trong cuộc sống hiện đại, nhu cầu gặp gỡ, giao tiếp với bạn bè.
Đồng nghiệp, đối tác trở nên thường xuyên và khó tránh khỏi việc sử dụng.
Các sản phẩm rượu bia, đồ uống có cồn.
Tuy nhiên không phải ai cũng sử dụng được đồ uống có cồn.
Hơn nữa, việc sử dụng quá nhiều đồ uống có cồn.
Sẽ ảnh hưởng xấu tới sức khỏe.
Vì thế xu hướng tiêu thụ đồ uống không cồn, ít cồn, có nguồn gốc tự nhiên.
Đang ngày càng được nhiều người dân thế giới ủng hộ.
Bản thân các công ty hàng đầu trong lĩnh vực đồ uống không cồn.
Đang kết hợp nhiều tiêu chuẩn an toàn, phép đo và kiểm tra chất lượng khác nhau.
Nhằm tăng cường niềm tin của người tiêu dùng vào loại mặt hàng này.
Và đây cũng là câu chuyện sẽ được gửi tới quý vị.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Vào dịp cuối tuần.

Chúng tôi chiếm khoảng 1,5% tổng doanh số bán hàng trong lĩnh vực đồ uống hiện nay của Mỹ. Chúng tôi cần tiếp thị tốt hơn, phân phối rộng rãi hơn để phát triển thương hiệu của mình. Trong khi đó, khảo sát của công ty nghiên cứu thị trường Innova Market Insight mới đây cho thấy khoảng 33% người tiêu dùng trong độ tuổi 18 đến 25 nói rằng bia rượu truyền thống không phải là lựa chọn của họ.
Những lý do chính khiến mọi người ít uống rượu bia hơn là vì sức khỏe và tiết kiệm tiền.
Chính điều này khiến khách hàng chuyển sang đồ uống không cồn.
Hoặc những sản phẩm giá rẻ hơn.
Thêm vào đó, việc giữ gìn sức khỏe cũng khiến mọi người tiết kiệm được chi phí y tế.
Khiến nhu cầu tiêu thụ bia rượu giảm mạnh.
Từng bị chế giễu, giờ đây đồ uống không cồn hiện đang tràn ngập trên các kệ hàng trên khắp thế giới.
Người tiêu dùng đang thay đổi hành vi và ngành đồ uống sẽ buộc phải tập trung vào chiến lược phát triển sản phẩm mới liên tục.
Nếu không muốn bị loại khỏi cuộc chơi.